Nhưng không thể mang chúng đi, cho nên họ đã gửi lại đây qua đêm. Tuy nhiên sau đó tôi không thấy họ quay lại nữa. Kể từ đó quán tôi bắt đầu nuôi gà con. Bước sang năm Đinh Dậu, chúng tôi thấy vui vì ở đây tạo cho tôi cảm giác của năm mới, năm con gà. Những chú gà chạy đi chạy lại trên thảm cỏ cạnh ô cửa sổ.
Trở thành điểm thú vị cho quán cà phê của anh Chiêu.
Khi những chú gà này lớn lên.
Cứ 3 tuần anh Chiêu sẽ thay bằng những chú gà con mới nở khác.
Năm mới là dịp để đoàn tụ gia đình quan trọng nhất của người Trung Quốc.
Bất chấp đường xá xa xôi và việc di chuyển khó khăn.
Hàng trăm triệu người vẫn đổ về quê.
Để tụ họp với người thân.
Mặc dù vậy, vẫn có không ít người quyết định ở lại đón Tết.
Do họ không có điều kiện và không có thời gian di chuyển.
Đối với nhiều người Trung Quốc.
Như cô giáo Hàn Đông Tuyết.
Được về quê ăn Tết đoàn tụ với gia đình.
Là điều cực kỳ khó khăn.
Tôi rất nhớ cha mẹ.
Lần về nhà gần nhất của tôi là từ hơn một năm trước.
Anh Vương Phi, chủ cửa hàng ăn cho biết.
Năm nay anh không có điều kiện để về quê ăn Tết.
Do cửa hàng kinh.

Năm nay tôi quyết định không về nhà đón Tết.
Vì kinh tế khó khăn.
Tôi nghĩ rằng đây cũng là tình hình chung.
Kinh tế Trung Quốc trong năm ngoái.
Tăng trưởng khá chậm chạp ở mức 6,7.
Đây là mức thấp nhất trong vòng hơn 26 năm qua.
Trong khi đó, tại các nhà ga.
Bến xe tàu, sân bay.
Trong những ngày qua đều chật cứng.
Khi có hàng triệu người xếp hàng về quê ăn Tết.
Không chỉ riêng dịp năm mới.
kể cả những ngày qua
Những ngày lễ truyền thống.
Tất cả người dân đều cố gắng sắp xếp công việc về nhà đoàn tụ với gia đình.
Mọi năm tôi cũng rất vất vả để về nhà.
Nhưng năm nay tôi đã quyết định ở lại.
Các lễ hội chào đón Tết Nguyên đán năm nay.
Tại Trung Quốc bắt đầu từ ngày 27 Tết.
Và kéo dài đến hết tháng Giêng.
Trong khi cuộc đại di cư đổ xô về quê.
Tại đây thường kéo dài trong khoảng 40 ngày, từ ngày 15 tháng Chạp âm lịch cho đến ngày 25 tháng Giêng âm lịch hàng năm. Nước là nguồn tài nguyên thiên nhiên đóng vai trò vô cùng quan trọng đối với đời sống và sự phát triển của con người. Con người vẫn thường nghĩ rằng nguồn tài nguyên này là.
từ ngày mười năm tháng chạp âm lịch
Trái đất nóng lên cứ tiếp diễn như hiện nay. Ấn Độ, một quốc gia đông dân thứ hai trên thế giới, đang phải đối mặt với nguy cơ khủng hoảng nguồn nước tồi tệ nhất từ trước đến nay. Khi mà mực
các lễ hội chào đón tết nguyên đán năm nay
Tôi cần tới ba người vợ.
Một người chăm sóc con cái và làm việc nhà.
Hai người khác chuyên đi lấy nước.
Tại tiểu bang Punjab khô hạn.
Giáp biên giới Pakistan.
Nhiệm vụ lấy nước cho gia đình.
Đã trở thành một vấn đề sống còn.
Không có mưa, nông dân phải mua nước.
Để tưới cho cây trồng của họ trong nhiều tháng.
Và rồi lại gánh một khoản nợ khổng lồ.
Không trả được nợ.
Ngày càng nhiều người tìm đến giải pháp cuối cùng.
Là tự tử. Trong khi đó.
Số lượng các vụ tự tử được cho là đã.
Tăng vọt, các nhà chức trách lại phủ nhận điều này.
Đó không chỉ là những vụ tự tử của nông dân.
Mà sự tự sát của cả nông thôn.
Ảnh hưởng tới toàn bộ nông thôn Ấn Độ.
Khu vực chiếm 67% dân số Ấn Độ.
Ba phần tư vụ tự tử.
Được báo cáo mỗi ngày.
Nhưng cảnh sát khi được hỏi về tỷ lệ tự tử lại nói không.
Không hề có.
Nguồn cung cấp nước cho các làng ở Ấn Độ.
Là một xe bồn chở nước đến mỗi tuần một lần.
Không có nguồn nước tự.
Nhiên ở bất cứ nơi nào gần đó.
Vùng đất màu mỡ xưa kia đã biến thành một sa mạc.
Chúng tôi gặp rất nhiều vấn đề.
Mà nước là vấn đề chính.
Tình trạng này đã kéo dài trong 5 năm nay.
Nước mạch biến mất đột ngột.
Và không chỉ tại một hoặc hai ngôi làng.
Mà trong toàn bộ cộng đồng.
Bây giờ họ phải phụ thuộc vào các xe bồn chở nước.
Với mức trợ cấp là 8 lít mỗi người trong 7 ngày.
Để trang trải tất cả nhu cầu sinh hoạt.
Nếu muốn có thêm nước.
Người dân phải bỏ tiền ra mua.
Một bồn nước có giá 900 rupee.
Tôi không đủ khả năng chi trả.
Bởi tôi chỉ kiếm được nhiều nhất 200 rupee mỗi ngày.
Và nơi này cũng không hề có nước ngầm.
Người dân cố gắng có thêm nước bằng cách thu thập nước mưa.
Nhưng theo họ.
Nước mùa mưa rút rất nhanh.
Các ao chứa nước mưa nhanh chóng cạn khô.
Tuy nhiên, những người phụ nữ địa phương vẫn chăm chỉ đào sâu thêm.
Các hồ chứa bằng hai bàn tay trần.
Nhằm thu gom thêm nhiều nước khi trời mưa.
Những người khác thì đi dài ngày đến các giếng nước.
Chỉ để mang về một lượng nước hạn chế.
Tổ chức từ thiện quốc tế WaterAid cho biết.
Có 75,8 triệu người Ấn Độ.
Tương đương với 5% trên tổng số 1,25 tỷ dân của nước này.
Đang bị buộc phải mua nước với giá cao.
Hoặc phải sử dụng nguồn nước bị ô nhiễm hay có hóa chất.
Những người dân nghèo Ấn Độ không được tiếp cận với nước sạch.
Buộc phải bỏ ra trung bình khoảng 0,72 đô la Mỹ để mua 50 lít nước mỗi ngày.
Tổ chức Y tế Thế giới cho biết.
Khoản tiền đó chiếm gần 20% thu nhập hàng ngày của một người dân nghèo.
Trong khi đó, người dân ở Anh chỉ chi tiêu khoảng 0,1 đô la Mỹ một ngày cho 50 lít nước.
WaterAid cũng cho biết.
Việc quản lý nguồn nước kém hiệu quả là vấn đề lớn nhất khiến Ấn Độ thụt lùi.
Và việc sử dụng nước bẩn gây nhiều bệnh cho người dân.
Mỗi năm, có 140.000 ca tử vong vì tiêu chảy xảy ra ở Ấn Độ.
Các con sông ngày càng bị ô nhiễm và lượng nước ngầm dự trữ giảm nhanh chóng.
Do không kiểm soát được việc sử dụng các máy bơm nước của nông dân và dân làng.
Vấn đề càng trở nên xấu đi khi nhiệt độ toàn cầu tăng lên.
Và những cơn mưa ngày càng thất thường do sự biến đổi khí hậu.
Các chuyên gia lo ngại rằng cuộc khủng hoảng nước có thể làm trầm trọng thêm.
Những xung đột cộng đồng hoặc căng thẳng trong khu vực.
Họ kêu gọi chính quyền áp đặt các quy định nghiêm ngặt về việc bơm nước và sử dụng nước.
Mực nước biển gia tăng và các sự kiện thời tiết cực đoan thường xuyên hơn.
Do hậu quả của tình trạng biến đổi khí hậu đang diễn ra.
Sẽ làm cho nguồn cung cấp nước nói riêng và cuộc sống người dân nói chung mong manh hơn bao giờ hết.
Các kết quả theo dõi vệ tinh của NASA cũng đã kiểm chứng tình trạng thiếu nước trầm trọng ở nhiều vùng của Ấn Độ.
Không có mưa, nông dân sẽ bơm nhiều nước hơn.
Họ cần tưới tiêu, do vậy ngày càng bơm nhiều nước. Điều này cần phải dừng lại ngay hôm nay hoặc ngày mai.
Cách đây 3 năm, các nhà khoa học chịu trách nhiệm theo dõi vệ tinh GRACE đã lưu ý tình trạng thất thoát nước ở nhiều khu vực châu Phi.
Tuy nhiên, tình hình hiện tại ở Ấn Độ khiến họ quan tâm nhiều hơn.
Have joined together to learn more about this global crisis. Trong 6 năm nghiên cứu,
Chúng tôi ghi nhận khoảng 109 km khối nước đã biến mất khỏi các bang Tây Bắc Rajasthan, Haryana và Punjab, gấp đôi so với lượng nước cung cấp của hồ chứa lớn nhất Ấn Độ từ năm 2002 đến năm 2008.
Trước tình trạng trên, chính phủ Ấn Độ đã tiến hành sửa ống nước và phần nào khắc phục tình trạng thiếu nước ở thủ đô New Delhi, nơi hơn 10 triệu dân phải đối mặt với cuộc khủng hoảng nước sạch nghiêm trọng khi những người biểu tình tại bang Haryana phá hỏng hệ thống đường ống cung cấp nước tại đây.
Nguồn nước đã được khôi phục một phần ở miền Bắc và Trung New Delhi.
Hơn 70 xe bồn chứa nước đã được huy động để đưa nước từ hai khu vực này sang phía tây thành phố và hy vọng hệ thống nước sạch ở khu vực này sẽ sớm được khôi phục.
Người dân nên sử dụng nước tiết kiệm cho đến khi nguồn cung cấp nước đi vào hoạt động bình thường.

Vẫn đang rất nỗ lực trước nguy cơ khủng hoảng nguồn nước.
Bởi thiếu nước không chỉ ảnh hưởng trực tiếp đến đời sống và sức khỏe của người dân mà còn ngăn cản sự phát triển lâu dài của nhiều thế hệ sau.

Đến đây thời lượng của chúng tôi cũng đã hết. Hẹn gặp lại quý vị và các bạn trong những chương trình lần sau. Thân ái chào tạm biệt.